Công an Quảng Ngãi đã triển khai tổng lực các lực lượng ra quân thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm công tác an toàn trong rà soát, nhất là công tác phối hợp kiểm tra y tế đối với người nước ngoài về địa phương.
Tiến hành rà soát việc cư trú của 3.054 trường hợp, trong đó có 1.376 người nước ngoài.
Công dân Việt Nam trên 24 chuyến bay có người nhiễm COVID-19, đảm bảo an toàn trong việc cách ly theo quy định.
Khi khách đến khai báo rõ ràng với y tế phường và những người nước ngoài thì khai báo với sở y tế và cảnh sát khu vực.
Để kịp thời là trao đổi, nắm bắt thông tin và kiểm soát chặt chẽ khi khách đến.
Ở các khu cách ly tập trung và chốt kiểm soát y tế ở các cửa ngõ vào địa phận tỉnh.
Cán bộ chiến sĩ công an luôn bám trụ 24 trên 24 giờ, đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối, không để xảy ra các vụ việc phức tạp.
Thời gian vừa qua là cũng cố gắng nỗ lực hết mình.
Đặc biệt là ở khu vực đây là địa bàn giáp ranh khu vực miền núi.
Nên là cái điều kiện về sinh hoạt nước nôn.
Với lại nói chung là thiếu về mọi mặt mà anh em cũng cố gắng hết mình để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn phát hiện.
Xác minh xử lý 26 trường hợp đăng tin bài sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Trong đó, xử phạt vi phạm hành chính 9 đối tượng với tổng số tiền trên 57 triệu đồng.
Giáo dục gian đe 8 đối tượng.
Chuyển Công an thành phố Hồ Chí Minh xử lý một đối tượng. Thay mặt lãnh đạo tỉnh và ban chỉ đạo, tôi đánh giá cao và ghi nhận cái công sức, cái trách nhiệm và cái đóng góp của ngành công an, của các cán bộ chiến sĩ, sĩ quan công an trong cái hoạt động phòng chống dịch Covid-19 và hy vọng rằng là.
Với tinh thần đó thì cán bộ chiến sĩ ngành công an toàn tỉnh sẽ tiếp tục thực hiện tốt các chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Công an để góp phần cho việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và cái sức khỏe tính mạng của nhân dân trong toàn tỉnh. Với tinh thần trách nhiệm cao, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã xung kích đi đầu.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và bước đầu đem lại hiệu quả thiết thực.
Trong thời gian tới thì công an tỉnh sẽ tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành quyết định phòng chống dịch đặc thù.
Trong đó là có cái áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người cho phù hợp với đặc thù của địa phương.
Địa phương, địa bàn có nguy cơ thấp.
Cái thứ hai nữa là tiếp tục chủ công trong việc duy trì các chốt kiểm tra người.
Ở các địa phương khác vào địa bàn tỉnh Quảng Ngãi để phòng chống dịch xâm nhập vào địa bàn.
Thứ ba là tiếp tục tăng cường các mặt công tác công an phòng chống dịch bệnh.
Gắn với bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ lực lượng công an với những đêm thức trắng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19 đã.
Tô thắm thêm truyền thống tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tinh thần sung kích, sứ mệnh vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an trên tuyến đầu phòng dịch.
Vẫn sẽ tiếp tục chung tay cùng cả nước để đẩy lùi đại dịch covid.
Gói an sinh xã hội hơn 62.000 tỷ đồng hỗ trợ trực tiếp tiền mặt cho người dân, hộ kinh doanh.

Tỷ hỗ trợ cung ứng vốn, gói 180.000 tỷ giãn thuế và tiền thuê đất cho doanh nghiệp.
Nhiều chính sách hỗ trợ riêng cũng đang được các địa phương cân đối triển khai.
Đã và đang nhanh chóng kịp thời hỗ trợ cho các doanh nghiệp và người dân.
Đặc biệt là những nhóm bị ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đã và đang có những tác động mạnh đến nền kinh tế của cả thế giới.
Trong đó có Việt Nam. Nhiều lĩnh vực kinh doanh phải hoạt động cầm chừng.
Thậm chí có những ngành nghề phải dừng hoạt động hoàn toàn.
Đã khiến cho nhiều doanh nghiệp lao đao, không ít người lao vào cảnh thất nghiệp.
Song song với công tác phòng chống dịch bệnh thì ngay lập tức chính phủ đã chỉ đạo các bộ ban ngành.
Nhanh chóng xây dựng các nghị định, chương trình hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Nhằm kịp thời giải quyết những khó khăn, giúp doanh nghiệp có thêm sức đề kháng để vượt qua dịch bệnh.
Trước ảnh hưởng mạnh mẽ và nhanh chóng của dịch bệnh covid mười chín.
Thì các chính sách hỗ trợ của chính phủ cũng đã kịp thời đến được với các doanh nghiệp.
Vâng, và có lẽ chưa bao giờ lại có những chính sách hỗ trợ được triển khai đồng bộ luôn và ngay như lúc này.
Và trong mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng tôi sẽ phân tích rõ hơn về vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Nghị định 41 về gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Được xây dựng và hoàn thiện trong thời gian ngắn và có hiệu lực ngay sau khi Chính phủ ký ban hành vào ngày 8 tháng 4.
Ngay lập tức, các đơn vị thuế địa phương đã gửi thông báo và hướng dẫn đến hàng triệu doanh nghiệp qua thư điện tử.
Chính sách đã ngay lập tức đi vào đời sống.
Với Nghị định 41 thì Chính phủ đã có một quyết định áp dụng để cho chính sách đi vào đời sống rất nhanh chóng bằng cách đơn giản hóa thủ tục.
Đó là chỉ cần một giấy đề nghị gia hạn nợ nộp một lần.
Và có thể gửi qua thư điện tử.
Các doanh nghiệp có thể được hưởng chính sách này rồi.
Những người chủ doanh nghiệp thì cũng khi mà mình cũng đã có dòng tiền nó tốt hơn thì cũng bình tâm hơn để có thể nghĩ ra được những cái quyết sách mới.
Những cái sản phẩm mới để có thể tung ra thị trường, để có thể là tăng thêm doanh số, để có thể là chống cự được cái nạn dịch này nó lâu hơn.
So với dự thảo ban đầu, Nghị định 41 mở rộng đối tượng gia hạn thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
Thuế giá trị gia tăng và tiền thuê đất cho 98%.
Các doanh nghiệp, tổ chức hộ kinh doanh trên toàn quốc với gói hỗ trợ 180.000 tỷ đồng.
Và để hỗ trợ nhanh nhất cho người nộp thuế, các thủ tục đã được giản lược.
Theo đó, các doanh nghiệp trong diện chỉ cần nộp giấy đề nghị một lần cho tất cả các kỳ của tất cả các sắc thuế.
Nộp cái giấy đề nghị gia hạn này từ nay cho đến hết thời điểm 30 tháng 7 năm 2000.
Như vậy là chúng ta có một khoảng thời gian rất là dài.
Để mà thực hiện cái việc mà nộp cái giấy đề nghị gia hạn này, cho nên là người nộp thuế có thể hoàn toàn yên tâm là cơ quan thuế các cấp thì đã sẵn sàng.
Và chúng tôi sẵn sàng mọi cái cơ sở vật chất để hỗ trợ người nộp thuế.
Mới đây nhất, việc hỗ trợ giảm giá điện cho các hộ dân và doanh nghiệp cũng đã chính thức được triển khai trên diện rộng.
Với mức giảm từ 10% đến 100% tùy nhóm.
Việc giảm các chi phí sản xuất kinh doanh, chi phí sinh hoạt.
Giúp cho doanh nghiệp và người dân bớt đi một nỗi lo trong mùa dịch.
Các cơ sở lưu trú du lịch thì rất là vui khi nghe được tin này.
Bởi vì trong lúc khó khăn thì một đồng tiết kiệm được cũng rất là quý.
Trong khi là điện là một cấu thành chi phí khá là lớn ở trong.
Đây là một cái chính sách.
Rất là có ích và có lợi cho phía người dân.
Vì như bạn biết là với cái sự ảnh hưởng của Covid rất là nặng nề trên rất nhiều mặt trận.
Trên rất nhiều ảnh hưởng đến rất nhiều người.
Làm cho họ là họ thiếu đi cái phần thu nhập của họ.
Và sẽ có thể là rất là khó khăn trong cái cuộc sống.
Thì mình nghĩ là một cái chính sách như vậy thì sẽ rất là tốt cho người dân.
và giúp đỡ cho cuộc sống người dân rất nhiều
Dù là ít hay là nhiều thì nó cũng sẽ là giúp đỡ rất nhiều.
Đặc biệt là đối tượng lao động yếu thế hoặc là những người thu nhập thấp.
Một trong những gói hỗ trợ được đông đảo doanh nghiệp và người dân kỳ vọng.
Và cũng là gói hỗ trợ chưa từng có tiền lệ.
Đó chính là gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Ngay sau khi được ban hành.
Các địa phương đã ngay lập tức tiến hành rà soát.
Đi từng ngõ, gõ từng cửa nhà.
Để đảm bảo không bỏ sót bất cứ trường hợp nào.
Bệnh tật dịch riếc này thì ai cũng lo.
Tất cả cả nước, cả thế giới nó đều đều no, đều chống dịch.
Nhưng mà bản thân em riêng.
Bản thân em thì cũng rất là lo lắng.
Đã khó khăn thì thêm được cái chế độ của nhà nước.
Cho như này thì cũng rất là phấn khởi chị ạ.
Quan tâm chăm lo cho những người.
Em may mắn như chú em. Hiện nay, cùng với các chính sách của chính phủ.
Nhiều địa phương cũng đang căn cứ vào tình hình thực tế.
Để đưa ra các chính sách hỗ trợ kịp thời.
Như thành phố Hồ Chí Minh đã công bố gói hỗ trợ.
Cho các gia đình chính sách.
Người có công, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Công nhân lao động, người bán vé số.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Với tổng số tiền 1.858 tỷ đồng.
Những ngày qua, sự nhanh chóng kịp thời của chính phủ.
Các bộ ban ngành và các địa phương.
Cùng sự chung tay của cả cộng đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Đã và đang đem đến một bức tranh.
Về dịch bệnh covid mười chín.
Những gam màu tươi sáng hơn.
Nhanh chóng kịp thời.
Tuy nhiên phải đảm bảo công khai minh bạch.
Đúng đối tượng, đúng người hỗ trợ.
Làm thế nào để những chính sách này?
Đạt được đúng mục tiêu đặt ra ban đầu.
Giúp các doanh nghiệp có thêm sức mạnh vượt qua dịch bệnh.
Giúp đảm bảo an sinh xã hội và đời sống của người dân.
Đặc biệt là những đối tượng bị ảnh hưởng.
Trực tiếp và nặng nề do dịch Covid-19.
Và đây là vấn đề cấp bách.
Đang được đặt ra khi triển khai.
Các chính sách hỗ trợ này.
Là chính sách được mong chờ và kỳ vọng nhất.
Với diện đối tượng triển khai rộng.
Gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Cũng là gói gặp nhiều khó khăn.
Trong công tác triển khai.
Trong việc xác định chính xác.
Các đối tượng mà không bị bỏ sót.
Công khai, minh bạch.
Là yêu cầu tất yếu.
Để không xảy ra tình trạng trục lợi từ chính sách.
Cái đầu tiên là cơ quan tổ chức triển khai thực hiện.
Bộ Lao động là các cái ngành.
Có liên quan đến vấn đề là đối tượng bảo trợ xã hội người có công.
Chính quyền địa phương thì là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và các cái đối tượng lao động tự do.
Doanh nghiệp thì những người làm việc.
Mà không được bị mất việc làm.
Nhưng không được hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Ba cái đối tượng đó phải chịu trách nhiệm.
Trước Đảng và Nhà nước tổng hợp thống kê danh sách.
Các cái nhóm đối tượng này.
Để đảm bảo làm sao thật sự chính xác.
Để chúng ta thực hiện cái chính sách này.
Đảm bảo được cái.
Yêu cầu của Đảng, Nhà nước chúng ta là.
Ai thuộc đối tượng đều được hưởng chính sách để đảm bảo cuộc sống.
Mục tiêu của chúng ta là an sinh xã hội.
Và không để ai bỏ lại phía sau.
Đó là một cái quan điểm rất là đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Bên cạnh các gói hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Theo các chuyên gia.
Việc xã hội hóa các nguồn cho gói hỗ trợ.
Cũng cần được xem xét.
Đặc biệt là trong điều kiện phòng chống dịch hiện nay.
Không những thế.
Tinh thần dân tộc, tương thân, tương ái.
Trong thời gian vừa qua.
Đã phát huy hiệu quả rõ nét.
Khi có sự tham gia góp sức của đông đảo.
Các cá nhân, tổ chức, đoàn thể xã hội.

Nhà nước. Bởi vì rõ ràng là qua chúng ta phát động có 2 tuần thôi, chúng ta đã thu được khoảng vài trăm tỷ đồng từ xã hội hóa. Thì đây cũng.
những cái đăng góp những cái hành động thiết thực
Đồng, cái lòng yêu nước cũng như trách nhiệm công dân ấy, thì chắc chắn là mỗi người cũng sẽ có những cái sáng kiến, những cái đóng góp, những cái hành động thiết thực để góp phần cùng nhà nước.
Tinh thần chung trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Đó là nhà nước, nhân dân và doanh nghiệp cùng chia sẻ.
Trong những lúc khó khăn gấp đôi như thế này.
Chúng ta càng phải nỗ lực gấp ba.
Để nền kinh tế không bị đổ gãy.
Đó là mong mỏi của Thủ tướng Chính phủ.

Thì chính các doanh nghiệp.
Thời điểm này.
Các doanh nghiệp cũng cần tự mình vươn lên.
Thể hiện sức mạnh nội tại.
Đoàn kết, hỗ trợ nhau.
Để cùng vượt qua đại dịch.
Thực ra là trong khủng hoảng.
Cũng là một cái sự sàng lọc tự nhiên.
Dành cho các doanh nghiệp.
Và các doanh nghiệp thì.
Cũng không thể nào là cứ chờ hỗ trợ từ chính phủ được.
Mà cũng cứ phải là chúng ta phải.
Tự nội lực của chúng ta.
Chúng ta phải thực sự là khỏe mạnh.
Doanh nghiệp bản thân phải tự.
Tái cấu trúc cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giảm các cái chi phí sản xuất.
Đến mức tốt nhất.
Đổi mới cái hoạt động của mình.
Mở rộng cái nguồn hàng nhập khẩu.
Cũng như đẩy mạnh.
Cái thị trường xuất khẩu.
Một cách đa dạng hóa nhất.
Để từ đó có thể tồn tại.
Và phát triển trong cái điều kiện.
Mà cái dịch nó có thể còn kéo dài.
Và thậm chí chúng ta có thể.
Có những cái cơ hội phát triển.
Trong cái dịch này.
Nhằm hướng đến thực hiện tốt mục tiêu kép.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vừa đạt được các mục tiêu tăng trưởng.
Những chính sách kịp thời của chính phủ.
Đã và đang tạo nên những lực đẩy.
Mạnh mẽ giúp doanh nghiệp.
Trụ vững trước tác động tiêu cực của dịch bệnh.
Đã 5 ngày.
Việt Nam không ghi nhận thêm.
Ca nhiễm mới nào.
Thành quả này cho phép chúng ta kỳ vọng.
Vào việc dịch bệnh sẽ sớm được kiềm chế.
Và nền kinh tế.
Sẽ nhanh chóng được phục hồi.
Chuyển sang một thông tin đáng.
Về giáo dục.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã họp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Các ý kiến tại cuộc họp đã chọn phương án.
Vẫn tổ chức thi.
Nhưng sẽ là kỳ thi chỉ tập trung vào mục tiêu chính.
Là xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhằm đánh giá mặt bằng chất lượng học sinh phổ thông trong cả nước.
Theo đó thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tiếp tục chịu trách nhiệm ra đề thi, áp dụng công nghệ thông tin để quản lý chặt chẽ bài thi, tiếp tục tổ chức chấm thi trắc nghiệm trên máy tính.
Địa phương được giao chủ trì công tác tổ chức thi.
Coi thi, chấm thi tự luận.
Những thông tin cụ thể xung quanh vấn đề này.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong bản tin nhật ký an ninh.
Được phát sóng vào lúc 22 h ngày hôm nay.
Quý vị chú ý đón xem.
Còn bây giờ thì chương trình tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trương Dương.
Sinh năm 1980.
Trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Bị cáo Trương Dương là thủ phạm đặt bom.
Gây ra vụ nổ tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Vào ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 2 năm 2019.
Dương sử dụng điện thoại truy cập vào mạng xã hội.
Xem các chương trình do đối tượng Lisa Phạm.
Một đối tượng đang sinh sống tại nước Mỹ.
Là thành viên cốt cán của tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thường xuyên làm, phát tán các video.
Nhằm lôi kéo kích động đối tượng chống đối trong nước.
Khủng bố, phá hoại các mục tiêu trọng điểm.
khoảng tháng tám năm hai nghìn mười chín
Do gặp khó khăn về tài chính.
Nên Dương nảy sinh ý định liên lạc với Lisa Phạm.
Để được giúp đỡ.
Qua nhiều lần liên lạc, Lisa Phạm hứa sẽ hỗ trợ tiền cho Dương.
Nhưng Dương phải tham gia tổ chức của Lisa Phạm.
Và làm việc theo sự hướng dẫn chỉ đạo của Lisa Phạm.
Dương đã đồng ý.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019.
Lisa Phạm chỉ đạo cho Dương khảo sát trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Để thực hiện khủng bố.
Khi được Dương báo cáo kết quả khảo sát tại cục thuế.
Lisa Phạm đã cử một đối tượng.
Mang bốn trái nổ.
Với khoảng 1,2 kg thuốc nổ.
Đến giao cho Dương.
Sau khi lấy được trái nổ.
40 phút ngày 30 tháng 9 năm 2019.
Dương điều khiển xe ô tô vào cục thuế tỉnh Bình Dương.
Lấy trái nổ bỏ vào thùng rác.
Tại nhà vệ sinh nam tầng 1.
Sau đó Dương rời đi và thông báo với Lisa Phạm.
Là đã hoàn thành nhiệm vụ.
Đến 9 giờ cùng ngày, cháy nổ phát nổ khiến các bức tường của nhà vệ sinh nam nữ.
Tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương bị đổ sập.
Nhiều cửa kính của tòa nhà bị vỡ nát.
và làm hư hỏng một số tài sản khác.
Rất may không có thiệt hại về người.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ Trương Dương sau 3 ngày gây án.
Tại phiên tòa, Trương Dương đã thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Và xin được sự khoan hồng giảm nhẹ hình phạt của pháp luật.
Căn cứ hành vi phạm tội của bị cáo.
Căn cứ quy định của Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Trương Dương 11 năm tù.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Buộc bị cáo phải bồi thường thiệt hại.
Đã gây ra tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Là trên 780 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định.
Tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ba đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Số tài sản mà nhóm đối tượng này trộm được.
Là 30 cây vàng SJC.
Và nhiều tài sản giá trị khác.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm.
Ngô Đình Nhu, 25 tuổi.
Nguyễn Văn Vinh, 21 tuổi và Lê Quốc Nhật.
hay còn gọi là Lượm, 26 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Trước đó vào khoảng hơn 2 giờ sáng ngày 24 tháng 5.
Ba đối tượng đi hai xe máy.
Đến trước số nhà 7 trên 10.
Đường Nguyễn Khanh, phường Phước Hải.
Thành phố Nha Trang.
Các đối tượng đã dùng mỏ lết để cắt cửa sắt.
Rồi đột nhập vào nhà trộm cắp.
Các đối tượng này đã lấy đi số tài sản.
Cây vàng sgc.
Một bộ nữ trang bằng đá.
Cùng nhiều tài sản khác như nhẫn, lắc tay, dây chuyền.
Đồng hồ, máy tính và một chiếc két sắt.
Qua điều tra.
Cơ quan công an đã bắt được nhóm đối tượng gây án.
Thu giữ được một chiếc kết sắt.
Được biết thì nhóm đối tượng này còn thực hiện.
Nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Công an thành phố Nha Trang đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức.
Đá gà ăn tiền trên địa bàn.
Huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị lực lượng công an Bạc Liêu triệt xóa.
Thu giữ trên 100 triệu đồng.
vào khoảng mười bốn h ngày hai mươi tháng bốn
Qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng.
Bắt quả tăng 14 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Trên địa bàn ấp Thống Nhất.
Thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ.
Hai con gà đá số tiền gần 130 triệu đồng.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể.
Một người đàn ông trong bao tải.
Ven đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua lấy lời khai thì những người liên quan.
Khai báo nạn nhân bị điện giật tử vong.
Do lo sợ nên đã bỏ vào bao đem đi vứt.
Vào cuộc điều tra, công an xác định danh tính.
Của nạn nhân là ông Đinh Phú Cường.
Sinh năm 1972, ngụ quận Tân Bình.
Khi mời hai người liên quan đến làm việc.
Họ khai báo ông Cường.
Tử vong do điện giật trong căn nhà.
Ở quận Tân Bình.
Do hoảng sợ trước cái chết đột ngột của nạn nhân.
Nên hai người này bỏ thi thể ông vào bao.
Đem vứt trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp.
Kết quả giám định pháp y.
Nạn nhân tử vong do phù phổi cấp.
Trên người không có vết thương do vật sắc nhọn gây ra.
Hiện công an tp hcm tiếp tục làm rõ lời khai này.
Trước đó, dư luận xôn xao khi đêm 13 tháng 4.
Công nhân thu gom rác phát hiện thi thể.
Trong bao tải để ven đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp.
Vụ việc sau đó được chuyển lên công an.
Quận Tân Bình thụ lý.
tổng đài liên thông một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Đang phải tiếp nhận hàng ngàn cuộc điện thoại.
Bên cạnh những tình huống khẩn cấp cần được trợ giúp.
Thì có tới 70% cuộc gọi không có nội dung phá rối.
Sắp tới đây.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm.
Làm tại trung tâm cấp cứu 115.
Của thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm.
Với áp lực công việc của người trực tổng đài.
Chị Đoàn Thị Mỹ Danh.
Từng tiếp nhận nhiều cuộc gọi phá rối.
Cả ngày lẫn đêm.
Theo quy định, trung tâm hoàn toàn có thể chặn cuộc gọi.
Từ số máy nhiều lần gọi đến không nội dung.
Nhưng vì cái tâm với nghề.
Cán bộ điều phối đành phải khuyên ngăn.
Tránh ảnh hưởng đến công tác cấp cứu.
Bộ phận điều phối của trung tâm cấp cứu.
Một năm thì thường xuyên tiếp nhận.
Rất là nhiều cuộc điện thoại phá.
Đa số là những cái cuộc gọi.
Mà người ta không có nội dung.
Về yêu cầu về cấp cứu.
Thì chủ yếu là có thể là.
Con nít gọi phá các cuộc gọi.
Chọc giỡn với nhau.
Hoặc là có những cái cuộc gọi mà thanh thiếu niên.
Người ta nhậu nhẹt hay là thách đố nhau.
Cái gì đó thì cũng gây ảnh hưởng đến 115.
Đang xử lý rất là nhiều cuộc gọi.
Mà phải tiếp nhận thêm những cái cuộc gọi phá.
Như thế này sẽ gây cho cái tình trạng.
Anh em người ta cũng cảm thấy là.
Tâm lý rất là không được thoải mái.
Bên cạnh các trường hợp khẩn cấp.
Thì nhiều người cũng lợi dụng việc hỗ trợ miễn phí.
Từ 200 xe taxi được tăng cường.
Trong đợt dịch Covid 19.
Để di chuyển, mặc dù có thể tự đi lại.
Bằng xe gắn máy.
Điều này đã ảnh hưởng đến công tác vận chuyển người bệnh nặng.
Thực sự cần thiết.
Bình thường thì chỉ có tầm khoảng 500.

Nhưng mà trong cái mùa Covid này.
Cái số cuộc gọi thường thường là nó lên tới 8.
tám trăm linh cuộc gọi một ngày
Những cái gì nó thuộc về cái nhiệm vụ, cái công việc.
Thì vẫn nỗ lực làm.
Tại vì bây giờ ngành y tế thì ai cũng.
Rất là bận, cả nước phải chống dịch.
Thì cái đó anh em không có than phiền gì.
Vẫn nỗ lực hoàn thành thôi.
Nhưng mà có một số những cái điều nó gây ra bức xúc.
Đó là những cái cuộc gọi mà.
Mà cuộc gọi phá.
Mình có quy định những cái chế tài, những cái xử phạt.
Nhưng mà thật sự thì nó không có giảm.
Mà đỉnh điểm là cái ngày 15 vừa rồi 1298.

Cái số nào nó cũng tăng hết.
Số chuyên môn cũng tăng, số nào cũng tăng.
Đặc biệt có một cái số mà.
Từ khoảng 14 giờ hơn cho đến 23 giờ hơn.
Là gọi 251 lần.
Mà cái chuyện này nó gây bức xúc anh em ghê gớm.
Anh em thà cực khổ vì cái gì đó.
Mà mình không nói, còn cái này chủ quan.
Của một cái người số điện thoại đó họ gọi.
Tình trạng gia tăng cuộc gọi phá rối.
Trung tâm cấp cứu 115 đã đề nghị.
Ban giám đốc công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông.
Tp hcm xem xét.
Có giải pháp hỗ trợ đơn vị để ngăn chặn.
Những trường hợp nêu trên.
Với cái quy định hiện hành.
Thì cái hành vi mà phá rối.
Qua các hình thức viễn thông thì sẽ bị xử phạt.
Từ 10 đến 20 triệu đồng.
Theo Nghị định 174 của Chính phủ.
Mặt khác thì cũng cần phải xem xét.
Xử lý hình sự đối với những cái trường hợp.
Nghiêm trọng theo cái điều 300.
ba trăm ba mươi của bộ luật hình sự
Về cái hành vi là chống người thi hành công vụ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục đẩy mạnh.
Phòng chống dịch Covid-19.
Và từng bước khôi phục các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh. Trung tâm Y tế dự phòng.
Các quận đã và đang tích cực lấy.
Mẫu sàng lọc virus SARS-CoV-2 cho công nhân.
Đây là động thái giám sát dịch bệnh.
Không để doanh nghiệp.
Chưa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Vẫn hoạt động sản xuất. Gần
Trăm mẫu sàng lọc virus sars cov hai.
Đã được các nhân viên y tế.
Của Trung tâm Y tế Dự phòng quận Thủ Đức.
Tp hcm khẩn trương thực hiện.
Ngay sau giờ làm việc.
Đây là các mẫu được lấy tại khu lưu trú công nhân.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nissei.
Khu chế xuất Linh Trung 1.
Ngay sau khi lấy xong.
Các mẫu này sẽ được gửi tới trung tâm kiểm soát.
Và phòng ngừa dịch bệnh tp hcm.
Và sẽ cho kết quả vào ngày hôm sau.
Bên tôi thì thực hiện đúng theo cái quy trình.
Hướng dẫn lấy mẫu mà CDC thành phố đã hướng dẫn cho tụi tôi.
Bởi vì nơi khu lưu trú.
Thì nó là cái nơi tập trung nhiều công nhân.
Thì để nơi mà những cái nơi tập trung nhiều công nhân.
Thì mức độ nguy hiểm thì nó sẽ cao hơn.
So với các nơi khác.
Có được cái bộ tiêu chí.
Thì sẽ giúp cho bên ngành y tế.
Sẽ đánh giá được cái mức độ an toàn.
Rồi nó đảm bảo.
các nơi khác
Trong công tác phòng chống dịch nó như thế nào.
Để giúp cho y tế quản lý được tốt hơn.
Về vấn đề này.
Việc giám sát chặt chẽ và nghiêm túc.
Các doanh nghiệp để giảm thiểu rủi ro lây lan dịch SARS-CoV-2.
Được Thường trực Thành ủy.
Tp hcm chỉ đạo các quận quyện phải giám sát.
Kiểm tra kết quả từ phía doanh nghiệp.
Song song đó, chính quyền cũng tăng cường thẩm định.
Các chỉ số đánh giá rủi ro.
Đảm bảo an toàn cho công nhân trong dịch bệnh.
Tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất thì tới hôm nay.
Chắc là khoảng hơn 1.000 mẫu.
Nếu mà có trường hợp nó dương tính chẳng hạn.
Thì chúng ta xử lý theo quy trình.
Giống như cách ly khu vực.
Hay là như thế nào đó.
Thì cái này trên sẽ được CDC thành phố hướng dẫn.
Khu lưu trú của các khu chế xuất.
Khu công nghiệp là một trong những nơi.
Được tp hcm quan tâm và thực hiện lấy mẫu trước.
Nhất là khi đây là nơi đã thực hiện đánh giá.
Theo bộ tiêu chí đánh giá rủi ro.
Mức độ lây nhiễm tại doanh nghiệp.
Sắp tới, đợt triển khai lấy mẫu.
Sàng lọc này sẽ được tiến hành đến hết ngày 21 tháng 4.
Và dự kiến sẽ lấy khoảng 6 mẫu xét nghiệm.
Thưa quý vị, Bạc Liêu nằm trong số 35 tỉnh.
Có nguy cơ thấp về dịch bệnh.
Để tiếp tục chung tay cùng cả nước.
Đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Những ngày qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tiếp tục.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho người dân.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình.
Công an nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.

Là địa phương.
Nằm trong số các tỉnh có nguy cơ thấp về dịch bệnh.
Nhưng tại Bạc Liêu, lực lượng công an.
Và các ban ngành đoàn thể vẫn luôn chủ động.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Một số điểm kinh doanh như quán cà phê.
Quán nhậu đã bắt đầu mở cửa hoạt động trở lại.
Lực lượng công an Bạc Liêu.
Cũng đã đến từng cơ sở tuyên truyền.
Nhắc nhở từng người dân không nên chủ quan.
Lơ là khi tình hình dịch bệnh Covid 19.
Vẫn còn diễn biến rất phức tạp, cần chấp hành nghiêm túc các quy định như không tụ tập từ.
Trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nhà máy, xí nghiệp.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 m.
Giữa người với người khi giao tiếp.
Và tại các nơi địa điểm công cộng.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp.
Trong cái công tác mà phòng chống dịch bệnh Covid.
Cụ thể như là tiến hành là tuần tra.
Rồi tuyên truyền bằng loa phóng thanh.
Tại các tuyến đường tập trung đông người.
Đồng thời cũng chỉ đạo cho lực lượng.
Cảnh sát khu vực trực tiếp.

Kiểm tra, quản lý, nắm nhân hộ khẩu.
Đặc biệt là cái trường hợp tạm trú, lưu trú.
Từ nơi khác đến địa bàn.
Qua đó phối hợp với trạm y tế.
Để khai báo y tế.
Và đồng thời đo thân nhiệt các trường hợp trên.
Đối với các cơ sở kinh doanh.
Các điểm vui chơi giải trí.
Đang được cho tạm dừng hoạt động.
Theo sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lực lượng công an Bạc Liêu.
Cũng thường xuyên kiểm tra nhắc nhở.
Nếu phát hiện trường hợp nào vi phạm.
Thì kiên quyết xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn thường xuyên xuống địa bàn.
Nắm chặt tình hình an ninh trật tự.
Tăng cường tuần tra trên các tuyến đường.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Chính sự chủ động, không chủ quan lơ là.
Của lực lượng công an.
Các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Đã góp phần ngăn ngừa, hạn chế sự lây lan.
Của dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Việc làm của anh em công an.
Làm rất tốt.
Về nhắc nhở bà con.
Là thường xuyên luôn.
Phát loa cũng là.
Coi như hằng ngày luôn là anh em làm là rất tốt.
Ở trên có cái biện pháp hơi mạnh hơn.
Đối với một số.
Mà được công an tuyên truyền.
Vận động đoàn thể tuyên truyền.
Vận động người không chấp hành.
Không đội nón là bảo hiểm rồi.
Không đeo khẩu trang.
Rồi coi như là chạy xe.
Coi như những cái ngày mà người ta cấm mà.
Làm liên tục.
Những cái thành phần này là coi.
Tôi đề nghị là.
Ở trên.
Như có biện pháp mạnh.
Làm mạnh hơn nữa.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt.
Của lực lượng công an.
Và các ban ngành đoàn thể.
Mỗi người dân.
Cần nghiêm túc chấp hành nghiêm.
Các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.